Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Lê Hải An đã qua đời do ngã từ trên tầng cao tòa nhà trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo số 35 Đại Cồ Việt, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã có mặt tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ông Lê Hải An sinh năm 1971 tại Hà Nội, nguyên quán xã Xuân Đan, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, là kỹ sư địa vật lý tại Đại học thăm dò địa chất Moscow, Liên bang Nga.
Thạc sĩ dầu khí tại Đại học Tổng hợp Brunei, tiến sĩ dầu khí tại Đại học Heriot Watt, Vương quốc Anh.
Ông Lê Hải An công tác tại trường Đại học Mỏ Địa chất từ tháng 12 năm 1995 đến năm 2000.
Tháng 11 năm 2018, ông Lê Hải An được bổ nhiệm giữ chức Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tháng 2 năm 2019, ông Lê Hải An giữ chức Bí thư Đảng ủy Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tình trạng mạo danh phóng viên các cơ quan báo chí để hoạt động phi pháp.
Không phải là vấn đề mới, đặc biệt trong thời gian gần đây đã có nhiều đối tượng xấu mạo danh phóng viên.
Với nhiều thủ đoạn khác nhau để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhẹ thì dùng thẻ nhà báo giả để xin xỏ lực lượng cảnh sát giao thông bỏ qua lỗi vi phạm giao thông.
Nặng hơn thì dùng thẻ nhà báo giả để lừa đảo tống tiền doanh nghiệp.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Thẻ nhà báo, giấy giới thiệu, phù hiệu, cấp hàm, bảng tên và cả trang phục của ngành thanh tra.
Tất cả đều là đồ giả.
Và nhóm đối tượng này đã sử dụng để vào vai các phóng viên.
Đến làm việc với những doanh nghiệp có vi phạm về khai thác cát sỏi mà chúng tìm hiểu trước đó.

và sau đó thì xin tiền cho các doanh nghiệp
Trao đổi với các chủ doanh nghiệp.
Đưa ra một số cái sai phạm của doanh nghiệp và sau đó thì cũng xin tiền các doanh nghiệp. Xin tiền như thế nào? Thì tất cả thì là đều là xin là nhờ hỗ trợ cái kinh phí đi đường.
Từng làm phó tổng biên tập một tạp chí chuyên ngành.
Sau đó bị miễn nhiệm và không có việc làm. Đối tượng Ngô Văn Hạ.
có việc làm đối tượng ngô văn hạ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám chú tại cầu giấy hà nội
Đã rủ thêm hai đối tượng khác đi tống tiền các doanh nghiệp.
Bọn chúng tìm đến các doanh nghiệp kinh doanh vật liệu xây dựng và khai thác cát sỏi dọc sông Hồng.
Tự xưng là đoàn tiền trạm của thanh tra chính phủ đi khảo sát các doanh nghiệp khai thác cát sỏi.
Sau đó, các đối tượng đưa ra một số lỗi vi phạm của doanh nghiệp.
Và yêu cầu nếu không muốn phiền phức thì đưa tiền để cho qua chuyện.
Nó sẽ phạm một là cái kinh doanh.
Vật liệu trên bến bãi Hàm.
Bão kinh doanh. Thứ hai là cái giấy.
Các hoạt động của bến thủy nội địa, các đơn vị đa phần không có và cái chất tải trên bến bãi là đều quá tải.
Dựa vào các lỗi đó thì em phân tích xong thì có yêu cầu chủ bãi là đưa tiền cho em.
Đây liên tiếp xuất hiện các vụ việc mạo danh phóng viên.
Người đàn ông này tự xưng là nhà báo của VTV1, Đài truyền hình Việt Nam.
Đề nghị tổ công tác 141 Công an Hà Nội bỏ qua lỗi vi phạm giao thông của người thân.
Tuy nhiên, chiếc thẻ mà người này đưa ra đã được xác minh tại chỗ là thẻ giả.
Còn đây là đối tượng Lê Đình Hưởng, xưng danh là phóng viên của tạp chí Truyền thống và Phát triển.
Đã đến một số đơn vị của tỉnh Tuyên Quang làm việc.
Tuy nhiên, tổng biên tập tạp chí này đã khẳng định tòa soạn không có phóng viên này.
Đối với các đối tượng giả danh phóng viên hoặc các nhà báo thì các chủ doanh nghiệp.
Khi có các đối tượng đến giả danh và liên hệ thì hãy hết sức bình tĩnh là phải có đầy đủ các thành phần trong đoàn kiểm tra.
Ví dụ như chính quyền địa phương hoặc các cơ quan chức năng trong một đoàn kiểm tra đến để yêu cầu kiểm tra.
Thì phải có đầy đủ giấy tờ và các thành phần tham gia của đoàn.
Thế còn nếu mà chỉ là giới thiệu là phóng viên mà không có đầy đủ các thành phần.
Thì có thể các chủ doanh nghiệp phải báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an.
Hoặc chính quyền địa phương để kiểm tra.
Là xác định đúng là cái việc kiểm tra của các cái thu thập thông tin cũng như của phóng viên có đúng sự thật hay không.
Tình trạng các đối tượng lợi dụng danh nghĩa phóng viên để hoạt động phi pháp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín các cơ quan báo chí và gây bất ổn tình hình an ninh trật tự.
Việc bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng này sẽ tạo tính gian đe chung trong toàn xã hội.
Đồng thời, về phía các cơ quan báo chí cũng cần tăng cường quản lý cán bộ.
Nhất là với các phóng viên, cộng tác viên không còn làm việc tại tòa soạn.